Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Nhiều hoạt động nhằm tôn vinh người phụ nữ Việt Nam đã được tổ chức.
Sáng nay tại thành phố Con Tum, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tỉnh Con Tum đã tổ chức lễ tuyên dương Hoa tháng 10.
Tại buổi lễ, tỉnh Kon Tum đã trao bằng khen cho 30 phụ nữ điển hình tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong các lĩnh vực.
Chung tay xây dựng tỉnh Con Tum ổn định, phát triển qua nhiều hoạt động có sức lan tỏa trong cộng đồng.
Đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền, phát triển lực lượng phụ nữ là đồng bào dân tộc thiểu số tại vùng sâu, vùng xa.
Để giảm thiểu tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Nhân dịp này, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết Kon Tum đã trao tặng bảng tượng trưng.
Một mái ấm tình thương cho Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Con Tum với số tiền 50 triệu đồng.